Từ ngày 12 tháng 8, hãng hàng không Vietjet sẽ chính thức mở bán tới 1,5 triệu vé Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.
Cho tất cả các đường bay nội địa nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách.
Trong dịp Tết Nguyên đán Tân Sửu năm 2021, Vietjet dự kiến cung cấp 1,5 triệu ghế trên hơn 50 đường bay phủ khắp cả nước.
Với giờ bay thuận tiện, linh hoạt, Vietjet luôn sẵn sàng phục vụ hành khách trên hành trình trở về nhà.
Quây quần bên gia đình trong dịp lễ Tết cổ truyền của dân tộc.
Và đưa du khách thỏa thích du xuân, lễ hội, khám phá những danh lam thắng cảnh đặc sắc nhất của nước Việt Nam tươi đẹp.
Chung tay cùng cả nước đẩy lùi dịch bệnh, Vietjet luôn thực hiện nghiêm túc các quy trình kiểm tra sức khỏe cho hành khách, tổ bay.
Trước mỗi chuyến bay, các yêu cầu khai báo y tế bắt buộc đeo khẩu trang.